Trên thế giới, tính đến sáng nay theo giờ Việt Nam, tổng số ca mắc COVID-19 được ghi nhận hơn 25,8 triệu ca.
Indonesia thông báo kế hoạch tự sản xuất vaccine ngừa COVID-19 vào giữa năm 2021.
Tới sáng nay, thế giới ghi nhận hơn 25,8 triệu trường hợp mắc COVID-19, trong đó có 860.000 người đã tử vong.
Tại châu Âu, tổng số bệnh nhân hiện là 3,6 triệu người, tăng hơn 29.000 người trong 24 giờ qua.
Nga tiếp tục là nước bị ảnh hưởng dịch bệnh nghiêm trọng nhất với hơn 1 triệu bệnh nhân.
Tại Nga, Ukraine, Bỉ, Pháp, Anh, giáo viên và học sinh trên 11 tuổi tựu trường phải đeo khẩu trang bắt buộc.
Mặc dù giới chức giáo dục đang vấp phải làn sóng chỉ trích từ cha mẹ học sinh.
Cho rằng biện pháp giãn cách xã hội và bảo vệ khác không đủ để ngăn chặn làn sóng dịch COVID-19 thứ hai.
Trong khi đó, nhiều chính phủ lại khẳng định rằng một nguy cơ lớn hơn là thanh thiếu niên đang hỏng rất nhiều bài học quan trọng trên lớp.
Và việc tiếp tục giữ học sinh ở nhà cách ly, chống dịch cũng tạo ra gánh nặng quá lớn cho cha mẹ khi họ phải đi làm.
Tại châu Á, các nước Philippines, Indonesia và Iraq cũng ghi nhận mức tăng số ca nhiễm mới trong ngày trên 3.000 ca.
Mặc dù số bệnh nhân nhiễm mới tiếp tục tăng, nhưng chính phủ Philippines đã quyết định mở cửa trở lại một phần thủ đô Manila.
Tại Ấn Độ, hơn 2 triệu sinh viên đeo khẩu trang đã bắt đầu kỳ nhập học vào các trường đại học y và kỹ thuật trên cả nước.
Trong bối cảnh số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 đã lên tới gần.